Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng đã họp triển khai các nhiệm vụ ứng phó với cơn bão số 9 gần bờ.
Trong 6 giờ vừa qua, bão số 9 có xu hướng dịch chuyển xuống phía Nam, ở huyện đảo Phú Quý có gió giật cấp 7.
Hiện cơn bão số 9 đã di chuyển xuống phía nam đảo Phú Quý.
Dự báo chiều tối và đêm nay, bão sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh từ Bình Thuận đến Bến Tre.
Tính đến 9 giờ sáng nay, đã có 6 tỉnh ban hành lệnh cấm biển là Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu, Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Bến Tre và Trà Vinh.
Huyện đảo Phú Quý đã hoàn tất việc di rời 199 hộ với 934 người đến nơi tránh trú bão an toàn.
Hiện vẫn còn khoảng 100 tàu thuyền vẫn còn hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của bão.